Hôm qua ngày 15 tháng 3, tại trạm y tế xã Mỹ Chánh, huyện Châu Thành, Tòa án Nhân dân huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Đã mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm đối với Lê Thị Minh Thư, sinh năm 1994.
Ở ấp Ngã Tư 1, xã Ngãi Hùng, huyện Tiểu Cần về hành vi cướp tài sản.
Theo cáo trạng, Thư lấy 5 chỉ vàng của gia đình đem bán lấy tiền cho bạn mượn.
Bị gia đình phát hiện, ngày 23 tháng 11 năm 2015, Thư đến tiệm vàng của chị Nguyễn Thị Thúy.
Ở ấp Đầu Rồng A, xã Mỹ Chánh, huyện Châu Thành, giả vờ hỏi mua vàng.
Thấy chị Thúy đeo sợi dây chuyền, Thư liền túm tóc và kéo chị Thúy vào nhà để giật lấy sợi dây.
Nhưng bị người dân phát hiện và bắt giữ bàn giao cho cơ quan công an.
Vì nhân thân tốt lại đang nuôi con nhỏ, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Thị Minh Thư.
Mức án 1 năm 6 tháng tù giam.